Tại thành phố Vinh, Bệnh viện Ung Bướu Nghệ An đã long trọng tổ chức lễ kỷ niệm 10 năm thành lập.
Và đón nhận bằng khen của Thủ tướng Chính phủ.
Sự ra đời của Bệnh viện Ung bướu Nghệ An là một bước ngoặt quan trọng trong việc khám và điều trị ung thư.
Góp phần giảm chi phí cho người bệnh, đặc biệt là đồng bào dân tộc thiểu số vùng sâu vùng xa.
Vùng khó khăn trên địa bàn cũng như các tỉnh Bắc Trung Bộ.
Sau 10 năm đi vào hoạt động, bằng sự nỗ lực phấn đấu vươn lên của tập thể lãnh đạo cán bộ.
Thầy thuốc và nhân viên y tế. Bệnh viện Ung Bướu Nghệ An hiện đang là địa chỉ tin cậy.
Được người dân trên địa bàn và các vùng lân cận lựa chọn.
Với những đóng góp đã làm được, Bệnh viện Ung bướu Nghệ An đã vinh dự được trao tặng bằng khen của Thủ tướng Chính phủ.
Vì đã có thành tích xuất sắc trong công tác xây dựng chủ nghĩa xã hội và bảo vệ Tổ quốc.